Gia đình gồm 3 người bị cô lập do trận mưa lớn từ đêm ngày 6 tháng 6 tại thành phố Sơn La.
Đã được lực lượng công an thành phố Sơn La giải cứu thành công.
Khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 6, công an phường Triềng An nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc gia đình ba người gồm bà Hà Thị Nê và hai cháu nhỏ Hà Đinh Bảo Trân sinh năm 2012.
Hà Duy Bảo sinh năm 2015, trú tại bảng Nong Áng, xã Triềng An, thành phố Sơn La.
Đang thực hiện cách ly do nhiễm COVID-19 bị cô lập do trận mưa lớn kéo dài.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường Trường An đã thông tin tới công an thành phố Sơn La hỗ trợ.
Ngay lập tức, công an thành phố đã huy động.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự và đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an phường Triềng An nhanh chóng giải cứu ba bà cháu đến nơi an toàn.